Hồi 7 giờ sáng nay mùng 6 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 116,2 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 310 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm về phía đông, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 7 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 116,6 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 330 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6.
giật từ cấp 8 trở lên do ảnh hưởng của bão và không khí lạnh, phía Bắc vĩ tuyến 11,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 112 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.